Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình hàng tuần của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự về thực trạng những vi phạm trong công tác quản lý và bảo vệ đê điều tại Hà Nội. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, công ty của bà Đỗ Thị Xuân Đông ở thành phố Hồ Chí Minh có vốn 95% vốn đầu tư nước ngoài. Hiện
Hình Nhân dân xin được tạm dừng. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.